Ngày 3 tháng 8, phường Đức Ninh Đông, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Đây là một trong những địa phương được chọn làm điểm tổ chức ngày hội.
Trên cơ sở phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, người dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường Đức Ninh Đông đã và đang tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Để tiếp tục phát huy vai trò của quần chúng và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của địa phương trong thời gian tới.
Cấp ủy, chính quyền, các ngành, các tổ chức chính trị xã hội, lực lượng công an và toàn thể nhân dân.
Tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an.
Về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động tuyên truyền pháp luật, củng cố, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Chủ động ra soát, đánh giá, phân loại, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến, đồng thời kiên quyết loại bỏ các mô hình yếu kém.
Thường xuyên kiểm tra đôn đốc, kịp thời biểu dương những tập thể gương người tốt, việc tốt.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì nước quên thân, vì dân phục vụ trên phương tiện thông tin đại chúng.